Chính phủ Nhật Bản và JICA đang phối hợp cùng với các doanh nghiệp tư nhân triển khai hợp tác nhằm hình thành chuỗi giá trị nông nghiệp tại Việt Nam.
Đó là nhận định được đưa ra tại diễn đàn hướng tới phát triển nông nghiệp bền vững tại Việt Nam do JICA tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, mức thu nhập và sức mua trong nước cũng như các quốc gia trong khu vực đang gia tăng.
Nhu cầu tiêu dùng nông sản ngày càng lớn và dự báo sẽ tăng cao hơn trong thời gian tới.
Bởi vậy, sự hợp tác của hai chính phủ Việt Nam Nhật Bản hướng tới sự phát triển nông nghiệp bền vững tại Việt Nam có ý nghĩa hết sức quan trọng. Doanh nghiệp là không chỉ câu chuyện là bơm vốn vào, mà câu chuyện quan trọng nhất của doanh nghiệp là người ta có thể đưa được khoa học công nghệ mới vào, người ta sử dụng cái trình độ quản trị tốt hơn và từ đó người ta kết nối được với người nông dân, với thị trường quốc tế. Và doanh nghiệp tư nhân hiện nay được coi là một cái đầu tàu, là một cái trung tâm để dẫn dắt cả cái chuỗi giá trị của nông nghiệp Việt Nam.
Cũng tại diễn đàn này, các đại biểu cũng thảo luận các vấn đề từ góc nhìn về đào tạo nhân lực.
Phục vụ phát triển nông nghiệp của Việt Nam và từ góc nhìn về sản xuất sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Lòng tin của người tiêu dùng, đồng thời thảo luận và xem xét về các giải pháp trong thời gian tới.
Theo đề xuất từ Việt Nam, phía Nhật Bản sẽ chú trọng hỗ trợ Việt Nam một số nội dung quan trọng như xây dựng chuỗi giá trị thực phẩm.
Chế biến thực phẩm, phát triển sản phẩm, cải thiện lưu thông, dây chuyền lạnh ở ngoại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng chống biến đổi khí hậu trong lĩnh vực nông nghiệp ở Tây Nguyên và đồng bằng sông Cửu Long.
Lĩnh vực lâm nghiệp trên toàn quốc, đào tạo nguồn nhân lực, nâng cao năng suất, giá trị gia tăng.
Về phía chính phủ Nhật, chúng tôi luôn quan tâm về vấn đề đào tạo nguồn nhân lực cho Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Chúng tôi đã thành lập trường Đại học Việt Nhật tại Thành phố Hồ Chí Minh, bên cạnh đó là phát triển du lịch.
Triển vọng sự hợp tác giữa Việt Nam, Nhật Bản, phát triển nông nghiệp bền vững, tăng cường giao lưu giữa kỹ sư nông nghiệp Việt Nam khi sang Nhật Bản.
Ngoài ra, chúng tôi hỗ trợ vốn cho sinh viên sang Nhật Bản học tập và trở về đầu tư vào Việt Nam.
Trong bối cảnh doanh nghiệp tư nhân trong và ngoài nước đang triển khai mạnh mẽ đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Không chỉ trong sản xuất mà cả chế biến đến lưu thông, phân phối. Chính phủ Nhật Bản tích cực phối hợp cùng với các doanh nghiệp tư nhân triển khai.
Hợp tác sẽ góp phần quan trọng hình thành chuỗi giá trị nông nghiệp tại Việt Nam.